Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay, tiếp tục phần thẩm vấn trong phiên tòa xét xử sơ thẩm 38 bị cáo trong vụ án Việt Á.
Hội đồng xét xử đã tập trung thẩm vấn các bị cáo về hành vi nhận tiền của Phan Quốc Việt.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Công nghiệp Việt Á, gọi tắt là Công ty Việt Á.
Hầu hết các bị cáo thuộc nhóm tội này đều thừa nhận hành vi như cáo trạng truy tố.
Tuy nhiên, nhiều bị cáo không cho việc nhận tiền này là hành vi nhận hối lộ.
Mà chỉ là nhận quà cảm ơn của công ty Việt Á khi công việc kinh doanh có hiệu quả.
Khai tại tòa, cựu giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hải Dương Phạm Duy Tuyến cho rằng.
Việc nhận 27 tỷ đồng chỉ là chia sẻ lợi nhuận.
Cho đến khi bị bắt, bị cáo Tuyến mới biết việc nhận tiền là sai.
Thừa nhận nội dung cáo trạng truy tố là đúng, bị cáo Phạm Xuân Thăng, cựu bí thư tỉnh ủy Hải Dương.
Khai một lần nhận tiền của Việt đưa 100.000 usd.
Và nhận từ Phạm Duy Tuyến ba lần với tổng số tiền là 600 triệu đồng và 50.000 đô la Mỹ.
Giống như nhiều bị cáo khác, hai bị cáo Chu Ngọc Anh, cựu bộ trưởng, Phạm Công Tạc.
Cựu Thứ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ đều thừa nhận nội dung cáo trạng truy tố mình.
Về tội vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí là đúng, có cơ sở pháp lý.
Công an tp Hồ Chí Minh cho biết liên quan đến vụ vận chuyển trái phép chất ma túy từ Pháp về Việt Nam.
Phát hiện vào ngày 16 tháng 3 năm 2023 tại sân bay Tân Sơn Nhất.
Cơ quan điều tra khai hai cấp đã khởi tố 331 bị can.
Tại buổi gặp mặt báo chí thông báo tình hình kết quả công tác đảm bảo an ninh trật tự an toàn xã hội.
Trong năm 2023 và một số công tác trọng tâm năm 2024.
Công an tp Hồ Chí Minh cho biết, trong công tác phòng chống tội phạm ma túy năm 2023.
Công an tp Hồ Chí Minh đã triệt phá 2.249 vụ án liên quan đến ma túy.
Thu giữ 944 kg ma túy các loại, 37 khẩu súng, 253 viên đạn.
Mở rộng vụ việc vận chuyển trái phép chất ma túy từ Pháp về Việt Nam.
Đại diện Công an tp Hcm cho biết, ngày 16 tháng 3 năm 2023.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp với nhiều đơn vị liên quan.
Phát hiện thu giữ khoảng 11 kg ma túy tổng hợp.
Được ngụy trang trong các tuyếp kem đánh răng, nước xúc miệng.
Nhóm phạm tội đã thuê các tiếp viên hàng không xách tay vận chuyển ma túy từ Pháp về Việt Nam qua đường hàng không.
Sau gần 10 tháng xảy ra vụ việc, tính đến ngày 3 tháng 1.
Công an tp Hồ Chí Minh đã khởi tố 130 vụ với 331 bị can, xử lý hành chính gần 80 người.
Công an cũng thu giữ hơn 70 kg ma túy các loại, 4 khẩu súng và nhiều công cụ, phương tiện phạm tội có liên quan.
Giá trị ma túy.
Những người liên quan mua bán trên 22.000 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang vừa triệt phá thành công đường dây đánh bạc trái phép.
Dưới hình thức mua bán số lô số đề quy mô lớn trên địa bàn hai huyện Châu Thành và Châu Phú.
Đồng thời khởi tố bắt tạm giam 5 đối tượng để điều tra cùng về hành vi đánh bạc.
Theo đó, 5 đối tượng đều trú tại tỉnh An Giang gồm Võ Thị Diệu, Phạm Thị Kim Ngân.
Nguyễn Ngọc Thiện, Võ Văn Toàn và Phan Thị Diệu Hiền.
Trước đó, ngày 23 tháng 12 năm 2023, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh An Giang phối hợp với đơn vị nghiệp vụ.
Và công an một số địa phương đồng loạt khám xét khẩn cấp 10 địa điểm trên địa bàn hai huyện Châu Phú và Châu Thành.
Bắt giữ 14 đối tượng đang có hành vi đánh bạc dưới hình thức bán, giao, nhận số lô số đề.
Tăng vật thu giữ trên 650 triệu đồng tiền mặt, 16 điện thoại di động các loại.
Hai đầu CPU cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Ngay sau đó đã có nhiều đối tượng liên quan đến cơ quan công an đầu thú, khai nhận hành vi vi phạm của mình.
Bước đầu, Công an tỉnh An Giang xác định đường dây số lô số đề này hoạt động từ tháng 1 năm 2023 đến nay.
Thu hút nhiều đối tượng trong và ngoài tỉnh tham gia.
Phương thức hoạt động của các đối tượng là chuyển số lô đề qua mạng xã hội Zalo.
Sau đó chuyển tiền thắng thua qua tài khoản ngân hàng, quy mô giao dịch khoảng 6 tỷ đồng một tháng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình và Viện Kiểm sát tỉnh vừa tống đạt quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can và bắt tạm giam 4 tháng đối với Dương Thị Thiếu, trú tại huyện Lệ Thủy về tội tham ô tài sản.
Theo hồ sơ vụ án, Dương Thị Thiếu lợi dụng được giao nhiệm vụ là cửa hàng trưởng thuộc công ty cổ phần nhôm Giang Ly Việt Nam.
Có địa chỉ tại thành phố Đồng Hới.
Từ tháng 10 năm 2022 cho đến tháng 7 năm.
2023 đã tiếp nhận hàng hóa từ công ty và xuất bán hàng hóa cho khách rồi thu tiền bán hàng hơn 10 tỷ đồng.
Tuy nhiên, Thiếu chỉ báo cáo tài chính chuyển về tài khoản của công ty với số tiền hơn 9 tỷ, số tiền còn lại gần 1 tỷ đồng.
Thiếu đã chiếm đoạt và sử dụng vào mục đích cá nhân.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Qua công tác trinh sát nắm tình hình.
Lực lượng chức năng công an thành phố Hà Nội đã liên tiếp bóc gỡ nhiều ổ nhóm tín dụng đen.
Đây là các điểm cho vay lãi nặng có quy mô hoạt động lớn.
Số tiền mà các đối tượng cho vay lãi nặng lên tới hàng tỷ đồng, với lãi suất lên tới 292% một năm.
Với sự vào cuộc của cơ quan chức năng, hoạt động của nhóm đối tượng này đã được kiềm chế.
Góp phần giữ an ninh trật tự trên địa bàn.
Cho vay lãi nặng dưới hình thức bốc bắt họ, tỷ lệ đưa ra là 10 ăn 8, trả trong 20 đến 50 ngày.
Tức lãi suất 4.000 đến 8.000 đồng trên triệu trên ngày.
Nhóm của Nguyễn Văn Thành tức Thành Bẹt, Nguyễn Nam Khang, Trương Văn Thắng, Nguyễn Quang Anh.
Và 19 đối tượng khác vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hà Nội bắt khẩn cấp.
Để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, các đối tượng khai nhận để trao đổi công việc.
Các đối tượng tạo nhóm trò chuyện trên ứng dụng mạng xã hội.
Ngoài ra, Thành còn chỉ đạo Nam, Thắng, Quang Anh lập 5 đại lý cấp dưới.
Mỗi đại lý 3 đến 4 nhân viên để tìm kiếm khách hàng vay tiền.
Trước đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội cũng đã ra lệnh giữ người.
Trong trường hợp khẩn cấp.
Tạm giữ hình sự với 6 đối tượng Vũ Sinh Lợi, Nguyễn Chí Tỉnh, Nguyễn Thị Thảo.
Ngô Tuấn Anh, Đặng Đạt Hợp, Đỗ Hoài Nam về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Với các thủ đoạn mới, biến tướng, lợi dụng công nghệ cao, núp bóng doanh nghiệp, các cửa hàng thực hiện các hành vi cho vay.
Hoạt động của các ổ nhóm tín dụng đen thường đòi nợ trái pháp luật gây bức xúc dư luận, ảnh hưởng đến an ninh trật tự.
Từ đầu năm 2023 cho đến nay, lực lượng cảnh sát hình sự Hà Nội đã khởi tố 36 vụ với 135 bị can liên quan đến hoạt động này.
Trong thời gian vừa qua thì tội phạm tín dụng đen trên địa bàn thành phố thì nó vẫn còn tiềm ẩn những phức tạp.
Thì đội cảnh sát hình sự đặc nhiệm chúng tôi cũng đã tham mưu cho ban chỉ huy phòng để đề xuất với ban giám đốc công an thành phố.
Triển khai nhiều biện pháp, giải pháp để đấu tranh, ngăn phòng ngừa và bắt giữ nhóm tội phạm tín dụng đen.
Và các đối tượng hoạt động tín dụng đen nhỏ lẻ trên địa bàn thành phố.
Vì vậy, tình hình tín dụng đen trên địa bàn thành phố cơ bản đã được kiềm chế, không phát sinh những vụ việc phức tạp.
Hoạt động của tội phạm tín dụng đen thường là nguồn phát sinh các loại tội.
Phạm khác, cơ quan chức năng nhấn mạnh người dân nếu có nhu cầu vay tiền không nên tìm đến những hình thức này.
Cần đến các cơ sở tín dụng uy tín để được vay với lãi suất tốt.
Nếu phát hiện ra các hành vi cho vay lãi nặng, cần báo với cơ quan công an nơi gần nhất để được hỗ trợ xử lý.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng vừa phát hiện bắt giữ một đối tượng tàng trữ trái phép pháo.
Thu giữ gần 1 tấn pháo nổ.
Khoảng 17 h 30 phút ngày.
Ba tháng 1, tại khu vực thôn 4 thuộc xã An Sơn, huyện Thủy Nguyên, công an huyện Thủy Nguyên phát hiện bắt quả tang Nguyễn Văn Kiêm.
Trú tại huyện Thủy Nguyên, có hành vi tàng trữ trái phép pháo, thu giữ 10 bánh pháo có trọng lượng 18 kg.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở và khu vực liên quan của đối tượng, lực lượng công an huyện phát hiện thu giữ thêm 43 bao dứa.
Bên trong đều chứa pháo cuốn thành phẩm với tổng trọng lượng là 781 kg.
Bước đầu đối tượng Kiêm khai nhận đặt mua thuốc nổ trên mạng rồi mang về tự đóng cuốn với mục đích là bán trong dịp Tết Nguyên đán hai nghìn hai mươi.
Xong chưa kịp tiêu thụ thì bị phát hiện bắt giữ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam đang tiến hành kiểm tra, xác minh vụ tai nạn giao thông xảy ra vào lúc 5 giờ 30 phút ngày 27 tháng 12 năm 2023.
Tại km 215+800 quốc lộ 1A thuộc địa.
Phận phường Duy Minh, thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam, giữa xe mô tô do một người phụ nữ điều khiển với xe máy điện do chị Đoàn Thị Gấm trú tại huyện Phú Xuyên, thành phố Hà Nội điều khiển cùng đi hướng Hà Nội Phủ Lý.
Sau tai nạn thì người phụ nữ điều khiển xe mô tô rời khỏi hiện trường.
Đặc điểm nhận dạng phương tiện của người phụ nữ liên quan đến vụ tai nạn giao thông như sau.
Về phương tiện, xe mô tô kiểu Honda Way màu xanh ngọc, chưa xác định biển kiểm soát.
Đặc điểm về người là nữ giới.
Đầu đội mũ bảo hiểm trùm đầu không cằm màu đỏ.
Mặc áo khoác dạng áo phao màu xanh nhạt, quần dài màu ghi.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam đề nghị người dân biết, phát hiện, tố giác, chủ các phương tiện tham gia giao thông có camera hành trình, cung cấp cho cơ quan cảnh sát điều tra để kịp thời phát hiện xử lý.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam yêu cầu người có liên quan đến vụ tai nạn giao thông trên khẩn trương liên hệ làm việc với cơ quan cảnh sát điều tra. Số điện thoại.
cơ quan thành phố gia nghĩa tỉnh đắk nông vừa đấu tranh triệt phá một vụ hoạt động tín dụng đen cho vai lãi nặng
Công an thành phố Gia Nghĩa, tỉnh Đắk Nông vừa đấu tranh triệt phá một vụ hoạt động tín dụng đen cho vay lãi nặng.
Qua đó đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với Nguyễn Thị Vang sinh năm 1983.
Trú tại phường Nghĩa Đức về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Theo kết quả điều tra, Nguyễn Thị Vang đã cho nhiều người dân trên địa bàn thành phố Gia Nghĩa vay.
Với tổng số tiền trên 28 tỷ đồng, với lãi suất từ 108% một năm đến 182% một năm.
Quá trình điều tra, lực lượng công an đã thu giữ các tang vật, đồ vật, tài liệu liên quan đến hoạt động cho vay lãi nặng.
Bao gồm một điện thoại di động, một xe ô tô, hai cuốn sổ, 41 giấy vay mượn tiền và một số tài liệu khác.
Cơ quan cảnh sát điều tra thông báo ai từng vay tiền của Nguyễn Thị Vang.
Với lãi suất cao, xin liên hệ với cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Gia Nghĩa qua đội cảnh sát hình sự để được hướng dẫn giải quyết.
Là nhân viên quản lý của một cửa hàng thu mua xe cũ, Trần Thị Lan Anh trú tại huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Đã lừa đảo chiếm đoạt hơn 3 tỷ đồng của cửa hàng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Quỳnh Lưu đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Trần Thị Lan Anh.
Về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản và làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Công an huyện Quỳnh Lưu xác định trong quá trình tiếp nhận hồ sơ bán xe và thuê lại xe của khách.
Lan Anh đã làm giả giấy đăng ký xe của 260 bộ hồ sơ để chiếm đoạt của cửa hàng ACB Tín Đạt hơn 3 tỷ đồng.
Khám xét nơi ở làm việc của đối tượng, cơ quan công an thu giữ nhiều hồ sơ tài liệu và dữ liệu điện tử liên quan đến hành vi phạm tội.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang cho biết đơn vị vừa triệt phá và ra các quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố 5 bị can trong đường dây đánh bạc trái phép.
Dưới hình thức mua bán số lô.
Số đề quy mô lớn trên địa bàn hai huyện Châu Thành và Châu Phú.
Sau thời gian điều tra xác minh, ngày 23 tháng 12 năm 2023, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh An Giang.
Phối hợp với các phòng nghiệp vụ công an tỉnh và công an một số địa phương, đồng loạt khám xét khẩn cấp 10 địa điểm.
Trên địa bàn hai huyện Châu Phú và Châu Thành.
Bắt giữ 14 đối tượng đang có hành vi đánh bạc dưới hình thức bán, giao, nhận số lô số đề.
Tăng vật thu giữ trên 650 triệu đồng tiền mặt, 16 điện thoại di động các loại.
CPU cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Chúng tôi xác định là các đối tượng này đã hoạt động từ tháng 1 năm 2023 đến nay.
Ban đầu xác định liên quan đến nhiều đối tượng trên địa bàn trong và ngoài tỉnh tham gia.
Với cái phương thức thủ đoạn là bọn chúng là hoạt động là chuyển qua Zalo về cái vấn đề là số lô số đề.
Sau đó thì là bọn chúng chuyển tiền thắng thua bằng cái tài khoản ngân hàng.
Với cái quy mô ban đầu chúng tôi xác định là phản số tiền rất là lớn.
Khoảng 6 tỷ đồng trên một tháng.
Qua điều tra, bước đầu cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
và lệnh tạm giam đối với 5 đối tượng về hành vi đánh bạc.
Gồm Võ Thị Diệu, Phạm Thị Kim Ngân, Nguyễn Ngọc Thiện cùng chú tại huyện Châu Thành.
Và Võ Văn Toàn, Phạm Thị Diệu Hiền cùng chú huyện Châu Phú.
Trong quá trình điều tra đã có nhiều đối tượng liên quan đến cơ quan công an đầu thú.
Khai nhận hành vi vi phạm của mình.
Tôi xin kêu gọi các đối tượng có liên quan đến cái vụ đánh bạc nêu trên.
Phải nhanh chóng đến phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh An Giang.
Để đầu thú, để được hưởng chính sách khoan hồng của pháp luật.
Đồng thời thì cũng là cảnh báo chung đối với các đối tượng tổ chức đánh bạc.
Và đánh bạc dưới hình thức là như là số lô, số đề, đá gà, đá gà qua mạng.
Chơi tài xỉu, đánh bài, cá độ bóng đá, vân vân.
Thì phải ngưng hoạt động ngay.
Vì đây là hành vi.
Vi phạm pháp luật thì công an chúng tôi tăng cường vấn đề.
Là công tác xác minh bắt xử lý nghiêm đúng theo quy định pháp luật.
Hiện vụ việc đang được phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh An Giang.
Phối hợp cùng các đơn vị nghiệp vụ điều tra mở rộng.
Truy bắt các đối tượng còn lại trong đường dây đánh bạc quy mô lớn này.
Thưa quý vị, càng gần đến thời điểm Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Thì tình hình tội phạm vi phạm pháp luật về pháo diễn biến ngày càng phức tạp.
Công an huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang.
Vừa phát hiện đối tượng có hành vi buôn bán pháo nổ trái phép quy mô lớn.
Thu giữ hơn 100 kg pháo nổ.
Tại thôn Hội Tân, xã Ninh Lai.
Công an huyện Sơn Dương bắt quả tang đối tượng Ngụy Như Quang Nam.
Sinh năm 1992, trú tại tỉnh Vĩnh Phúc.
Qua kiểm tra phát hiện trên xe ô tô của đối tượng này.
Có 60 hộp pháo với tổng trọng lượng hơn 115 kg.
Đấu tranh mở rộng vụ án, công an huyện Sơn Dương đã xác định.
Làm rõ Phạm Đăng Hưng, chú tỉnh Ninh Bình.
Là người bán số pháo trên cho Nam.
Hưng khai nhận mua lại từ Lý Minh Hạnh ở Lào Cai.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Sơn Dương hoàn chỉnh hồ sơ.
Để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Thực hiện đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm.
Đảm bảo an ninh trật tự Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Thì công an các đơn vị địa phương đã đồng loạt ra quân.
Triển khai quyết liệt hiệu quả công tác phòng ngừa.
Đấu tranh với các loại tội phạm.
Nhất là các hành vi vi phạm pháp luật về pháo.
và sau mười năm ngày sáng công an huyện sơn dương
Lực lượng công an toàn tỉnh Thái Nguyên.
Đã phát hiện bắt giữ hàng chục vụ vận chuyển, tàng trữ.
Sử dụng pháo trái phép.
Đây là hai đối tượng Vũ Ngọc Hiền và Lê Tuấn Anh.
Cùng chú tại huyện Đại Từ.
Vừa bị công an huyện Đại Từ phát hiện bắt quả tang.
Vì hành vi mua bán hàng cấm.
Tăng vật thu giữ là 30,3 kg pháo các loại.
Gồm pháo giàn, pháo cối, pháo cù và pháo bi.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận.
Mua số pháo trên mục đích để bán kiếm lời.
Thì trong quá trình lúc em đi làm.
Bắt đầu chuẩn bị về.
Em có gọi điện cho bạn Tuấn Anh.
Bảo là mang pháo xuống chỗ thị trấn Hùng Sơn.
Cạnh shop quần áo Dưới Vũ.
Để mang pháo xuống cho em.
Xong là em với bạn.
Em có rủ bạn Tuấn Anh này đi.
Mang pháo đi giao cho một anh.
Ở trên xóm Thắng Lợi, xã Tiên Hộ.
Để giao hàng cho anh ấy.
Trong quá trình đi giao hàng.
Thì em đã bị.
Tổ công tác điều tra.
Ở công an huyện Đại Từ.
Bắt giữ và tạm giam.
Để chủ động phòng ngừa, ngăn chặn và đấu tranh có hiệu quả.
Đối với các hành vi vi phạm pháp luật về pháo.
Lực lượng công an đã tham mưu.
Với cấp ủy chính quyền các cấp.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Phổ biến các quy định của pháp luật.
Về quản lý sử dụng pháo.
Nhất là đối với học sinh, sinh viên, thanh thiếu niên.
Trong đó chú trọng tuyên truyền bằng nhiều hình thức.
Nội dung phong phú, đa dạng.
Phù hợp với từng vùng miền, địa bàn, đối tượng.
Tổ chức cho nhân dân ký cam kết.
Không sản xuất, mua bán, vận chuyển, tàng trữ.
Sử dụng pháo trái phép.
Đồng thời triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Đấu tranh ngăn chặn với các hành vi vi phạm pháp luật về pháo.
Nhất là tại các địa bàn trọng điểm.
Phức tạp về an ninh trật tự.
Tăng cường kiểm tra, ra soát.
Lên danh sách các đối tượng có tiền án, tiền sự.
Có biểu hiện nghi vấn phạm tội.
Để có biện pháp quản lý, đấu tranh ngăn chặn.
Tổ chức công tác nắm tình hình địa bàn.
Tăng cường tuần tra kiểm soát.
Kịp thời phát hiện, bắt giữ các hành vi vi phạm về pháo.
Thực hiện đợt cao điểm.
Tấn công trấn áp tội phạm.
Đảm bảo an ninh trật tự.
Tết Nguyên đán Giáp Thìn.
Đảng ủy, lãnh đạo công an huyện.
Đã tập trung chỉ đạo.
Các đội nghiệp vụ.
Công an các xã thị trấn.
Thứ nhất là tập trung vào công tác tuyên truyền.
Tập trung cho ký cam kết.
Các quy định về.
Vũ khí, vật liệu nổ.
Công cụ hỗ trợ và pháo.
Ngoài ra thì lực lượng công an huyện.
Cũng đã tập trung chỉ đạo.
Đấu tranh quyết liệt.
Đối với các loại tội phạm và tệ nạn.
Xã hội, đảm bảo an ninh trật tự.
Trong dịp Tết Nguyên đán.
Từ ngày 15 tháng 12.
Đến ngày 29 tháng 12.
Lực lượng công an tỉnh Thái Nguyên đã phát hiện.
Xử lý 22 vụ.
Thu giữ hơn 250 kg pháo nổ.
Và hóa chất để chế tạo pháo.
Khởi tố 5 vụ, 8 bị can.
Về các tội sản xuất, tàng trữ, vận chuyển.
Buôn bán pháo nổ trái phép.
Xử phạt vi phạm hành chính 11 trường hợp.
Thu nộp ngân sách nhà nước hơn 55 triệu đồng.
Từ nay đến Tết Nguyên đán Giáp Thìn.
Tình hình vi phạm pháp luật liên quan đến pháo.
Có diễn biến phức tạp.
Công an tỉnh Thái Nguyên sẽ tiếp tục triển khai các biện pháp công tác.
Kịp thời phát hiện và xử lý nghiêm.
Các hành vi vi phạm.
Mỗi người dân cần nâng cao ý thức chấp hành pháp luật.
Không sản xuất, mua bán, tàng trữ.
Sử dụng pháo nổ.
Nhất là pháo tự chế.
Tránh những hậu quả đáng tiếc xảy ra.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Tỉnh Đắk Lắk đang điều tra làm rõ hành vi.
Chống người thi hành công vụ đối với.
Hai người đàn ông say xỉn hành hung cán bộ.
Cảnh sát giao thông trong lúc dừng.
Để kiểm tra nồng độ cồn. Trước đó, chiều.
Ngày 1 tháng 1, tổ công tác của đội cảnh sát giao thông.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Đang thực hiện nhiệm vụ trên đường Lê Duẩn.
Phường Ea Tam.
Thì phát hiện hai người đàn ông đi xe máy.
Có dấu hiệu đã uống rượu bia.
Nên ra hiệu lệnh dừng phương tiện để kiểm tra.
Tuy nhiên, người điều khiển xe là Tạ Hữu Hóa.
Trú tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Không hợp tác mà chửi bới.
Dùng tay đấm hai cán bộ cảnh sát giao thông.
Lúc này, người ngồi sau xe là Tạ Hữu Quý.
Đã hỗ trợ hóa.
Giữ một cán bộ cảnh sát giao thông.
Rồi dùng điện thoại quay video ăn vạ.
Sau đó công an phường Ea Tam.
Đã đến hiện trường hỗ trợ lực lượng cảnh sát giao thông.
Đưa hai người đàn ông liên quan.
Về trụ sở làm việc.
Theo kết quả đo nồng độ cồn.
Hóa vi phạm ở mức 1,154 mg.
Trên một lít khí thở.
Hiện vụ việc đang được công an tiếp tục xác minh.
Thưa quý vị, với các giải pháp quyết liệt.
Và sự vào cuộc mạnh mẽ.
Của cả hệ thống chính trị.
Tình trạng công dân trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa.
Xuất cảnh sang các nước lao động trái pháp luật.
Đã giảm một cách đáng kể.
Tuy nhiên, vào thời điểm trước và trong.
Sau Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Thì tình trạng này lại có dấu hiệu bùng phát trở lại.
Ghi nhận của nhóm phóng viên.
Truyền hình Công an Nhân dân tại Thanh Hóa.
Đang làm cơ khí ở Bắc Ninh.
Với thu nhập khá ổn định.
Nhưng chỉ vì nghe theo những lời đường mật.
Của các đối tượng môi giới trên mạng xã hội.
Mà anh Lê Văn Thiệu ở huyện Lang Chánh.
Đã bỏ việc để sang Myanmar làm.
Với hy vọng.
Việc nhẹ lương cao và có được cuộc sống tốt hơn.
Thế nhưng khi sang đến nơi.
Anh đã bị ép vào làm.
Tại các cơ sở kinh doanh trực tuyến.
Lừa đảo trên mạng. Sang đến kia thì tôi thấy công việc làm nó không đúng mà mình cảm nhận mình không làm được, nó áp lực, với thứ hai nó ép, nó thuộc vào bên gần như bên lừa đảo, không lừa được thì là nó sẽ đánh, dí điện.
Cũng như anh Thiệu.
Anh Nguyễn Văn Bình.
Ở xã Ngư Lộc, huyện Hậu Lộc.
Cũng từng có thời gian xuất cảnh sang Trung Quốc.
Lao động bất hợp pháp.
Và bị lực lượng chức năng Trung Quốc bắt giữ.
Sau nhiều ngày bị giam giữ.
Phải tốn không ít tiền của.
Anh Bình mới được trở về nước.
Và tìm được công việc ổn định.
Mình bỏ ra rất nhiều để đánh đổi được.
Cái đồng tiền đấy ạ.
Thứ nhất là bất hợp pháp.
Ra đường bị công an bắt ạ.
Hôm nay ra đường xô xát gì cái là không ai đứng ra.
Bảo lãnh cho nên.
Lựa chọn an toàn nhất là.
Mình thôi cho dù đói loi không biết.
Nhưng mà mình ở Việt Nam mình làm.
Vẫn cứ hơn ở bên Trung ạ.
Những trường hợp như anh Lê Văn Thiệu.
Không phải là ít.
Bởi hiện nay trên địa bàn tỉnh.
Vẫn có khoảng 2.600 công dân.
Đang cư trú và lao động trái phép.
Tại các nước.
Trong đó có hơn 1.500 trường hợp ở Trung Quốc.
Mặc dù đã thường xuyên tuyên truyền cảnh báo.
Về phương thức thủ đoạn hoạt động của các đối tượng môi giới.
Và những hệ lụy khôn lường khi xuất cảnh lao động trái phép.
Thế nhưng vẫn có không ít người.
Do nhận thức hoặc do không có việc làm.
Thu nhập ổn định.
Nên vẫn cố tình vi phạm.
Thông qua cái công tác phòng ngừa đấu tranh.
Chúng tôi đã khởi tố điều tra 15 vụ.

Liên quan đến hoạt động xuất cảnh trái phép.
Trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa.
Phối hợp với lực lượng chức năng.
Tổ chức công tác bảo hộ, giải cứu.
Được 53 trường hợp công dân.
Từ Campuchia và Myanmar trở về nước.
Phòng ngừa phát hiện.
16.
Tám đối tượng chuẩn bị xuất cảnh trái phép.
Qua cái đấu tranh thì.
Tình hình xuất nhập cảnh trái phép.
Trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa đã được kiểm soát.
Số lượng các vụ việc.
Các trường hợp xuất cảnh trái phép.
Đã giảm rõ rệt.
Thời điểm hiện tại.
Đối với Ngư Lộc chúng tôi.
Có khoảng trên 100 công dân.
Đang xuất cảnh trái phép ở các nước.
Những cái trường hợp đấy.
Chúng tôi đã đến từng hộ gia đình.
Vận động gia đình.
Kêu gọi người thân là.
Trở về địa phương.
Tránh cái tình trạng lao động xuất cảnh trái phép.
Đối với những đối tượng cố tình vi phạm.
Chúng tôi sẽ lập hồ sơ.
Và xử lý theo quy định của pháp luật.
Hệ lụy của việc xuất cảnh lao động trái phép.
Là khôn lường, tiền mất, tật mang.
Nhiều người đã phải đánh đổi bằng cả tính mạng của mình.
Chỉ vì những lời hứa.
Của những người không hề quen biết.
Mỗi người dân hãy nêu cao tinh thần cảnh giác.
Không nghe, không tin những lời rụ rỗ.
Lừa phình của các đối tượng xấu.
Với chiêu trò việc nhẹ lương cao.
Tránh bị thiệt hại về sức khỏe và tài sản.